Cục Quản lý Thị trường Hà Giang vừa phát hiện và thu giữ gần 3.500 đầu sách giáo khoa.
Có dấu hiệu giả mạo nhà xuất bản giáo dục.
Tại huyện Bắc Quang, lực lượng đã phát hiện hơn 2.000 đầu sách tiếng Anh từ lớp 1 đến lớp 6.
Sách bài tập bổ trợ, sách tin học từ lớp 3 đến lớp 6 có dấu hiệu giả mạo.
Tại huyện Vị Xuyên và thành phố Hà Giang gần 1.500 cuốn.
Những số sách này đều là sách lậu nên thường có sai sót như là mờ chữ, mất nét hoặc sai lệch hẳn về nội dung.